Thưa quý vị, sau một thời gian truy xét, sáng ngày 22 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can.
Và tiến hành bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Đức Tài, quê quán Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Thủ đoạn của Tài và các đối tượng là sử dụng chứng minh nhân dân của nhiều người.
Để lập ra các công ty ma.
Điểm chung của những công ty này là đều lấy trụ sở ảo, không có hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nhưng có hoạt động nhập khẩu hàng hóa từ các nước châu Phi về Việt Nam qua cảng Cát Tiên Sa.
Qua cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng.
Tháng 7 năm 2021, Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các cơ quan chức năng khác.
Kiểm tra phát hiện 52 khúc sừng tê giác, 93 thùng xương sư tử nhập khẩu từ Nam Phi.
Giấu trong container ván gỗ sàn.
Đến ngày năm tháng 1 năm 2022, lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra một container.
Khai báo tên hàng hóa là hạt điều nhập khẩu từ Nigeria, phát hiện bên trong container.
Chứa gần 457 kg ngà voi và hơn 6.200 kg vẩy tê tê.
Sau khi xác minh điều tra, sáng ngày 22 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành bắt giữ, đồng thời khám xét nơi ở và nơi làm việc của Nguyễn Đức Tài.
Đối tượng tổ chức nhập khẩu trái phép số hàng nói trên.
Qua đó đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi buôn bán động vật hoang dã.
Bao gồm một bao vẩy tt được đối tượng cất giấu làm hàng mẫu để giới thiệu cho các đầu nậu.
Thưa quý vị, giả danh nhân viên ngân hàng để lừa bị hại cho vay tiền lãi suất thấp.
Nhưng phải nộp tiền bảo hiểm gói vay trước. Nhóm đối tượng đã chiếm đoạt của các bị hại hơn 1 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh đã.
Phá thành công đường dây lừa đảo này.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng chủ yếu trú ở khu vực phía Nam khai nhận.
Đã lấy thông tin của nhiều người dân gọi điện lừa đảo khoảng 200 vụ ở các tỉnh thành.
Như Nghệ An, Hà Tĩnh, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các tỉnh đồng bào.
Đồng bằng sông Cửu Long, chiếm đoạt số tiền lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hai máy tính, hai máy in, chín bộ điện thoại để bàn.
Điện thoại di động các loại, thẻ ATM, nhiều giấy tờ sổ sách.
Tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn, lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Không phải là chiêu trò mới.
Các cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo nhưng vẫn có khá nhiều người dân.
Sập bẫy của những đối tượng xấu.
Đặc biệt, thời gian gần đây, nổi cộng lên hành vi thu thập, mua bán trái phép.
Thông tin cá nhân tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Nhất là tội phạm lừa đảo, sửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Vậy phương thức thủ đoạn và cách phòng tránh với tội phạm này như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Với hành vi tụ tập lôi kéo người dân xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Để mượn căn cước công dân và chụp ảnh không rõ mục đích.
Hai đối tượng Hoàng Ngọc Giáp sinh năm 1995, trú tại khối 8, thị trấn Bình Minh.
Và Trần Văn Tình, sinh năm 1993, trú tại xóm Mỹ Hóa, xã Kim Mỹ, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Triệu tập làm rõ hành vi mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Sau quá trình làm tôi thấy dễ kiếm lời cho nên là tôi giới thiệu thêm anh Trần Đức Tình.
Cũng như là chị Nguyễn Thị Ngọc Bích hỗ trợ tôi cùng kiếm người để làm.
Từ đầu tháng 2 năm 2022 cho đến cuối tháng 3 năm.
2022 thì thu về khoảng 80 triệu.
Được biết, sau khi có thông tin dữ liệu cá nhân, tài khoản ngân hàng của người dân.
Các đối tượng bán thông tin cho các đối tượng khác để sử dụng vào mục đích vi phạm pháp luật.
Như làm giả giấy tờ để mở tài khoản lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua các khoản vay vốn của các ngân hàng, tổ chức tín dụng, giả danh cán bộ công an, tòa án.
Gọi điện đe dọa yêu cầu chuyển tiền để phục vụ công tác điều tra.
Hoặc làm quen qua mạng xã hội, hứa hẹn gửi quà tiền, đánh vào lòng tham của người dân.
Rồi yêu cầu họ chuyển tiền phí, lệ phí và tiền bôi trơn vào tài khoản ngân hàng.
Do chúng chỉ định để chiếm đoạt tài sản.
Những đối tượng này nó sử dụng cái thông tin đó.
Chủ yếu, phần lớn những vụ xảy ra thời gian qua là nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách lừa đảo, giả danh các cơ quan công quyền.
Như cơ quan bảo vệ pháp luật, công an, tòa án, kiểm sát hoặc là cơ quan chức năng dịch vụ như ngân hàng, điện.
Nước, vân vân để mà đưa ra những thông tin sai lệch.
Dàn dựng những câu chuyện mà đưa nạn nhân vào một cái vòng rối loạn thông tin.
Và hoang mang lo sợ, từ đó có thể là làm theo sự dẫn dắt của chúng và mất tài sản.
Khuyến cáo bà con nhân dân cũng phải có những cái là thật sự hiểu biết.
Đối với những cái số là căn cước công dân, những cái tài khoản ngân hàng chúng ta đã làm chủ.
Thì không được là mua bán, trao đổi cho các đối tượng.
Nhất là đối tượng là không quen biết, đối tượng xấu.
Các đối tượng sẽ là lợi dụng những cái này làm cái là công cụ cũng như là cái phương tiện để chúng thực hiện hành vi phạm tội.
Có những cái gì là bất bình thường, không hiểu biết thì phải liên hệ ngay với cơ quan công an.
Nhất là công an cấp xã để trình báo để phát giác.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn trước các thủ đoạn sử dụng mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác trong bảo mật thông tin, dữ liệu cá nhân.
Không tùy tiện cung cấp thông tin của mình cho người khác khi không cần thiết.
Tuyệt đối không cho người lạ mượn, thuê, chụp căn cước công dân hoặc tài khoản ngân hàng nếu không có mục đích chính đáng.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân, tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội.
Khi bị các đối tượng xấu lừa đảo lấy cắp thông tin cá nhân để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng nơi gần nhất để được hỗ trợ và xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều nay, Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã quyết định giảm án tù cho cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và đồng phạm trong phiên phúc thẩm vụ án mua chế phẩm Redoxi 3C.
Theo đó, ông Nguyễn Đức Trung nhận 5 năm tù, tổng hợp bản án cũ buộc bị cáo phải chấp hành chung mức án 10 năm tù.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ tội của bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic, công ty Arctic và đơn xin giảm nhẹ tội của ông Võ Tiến Hùng.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội, Công ty thoát nước Hà Nội.
Theo đó, bị cáo Giang nhận án 3 năm tù, bị cáo Hùng nhận mức án 30 tháng tù.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm buộc các bị cáo liên đới bồi thường hơn 36 tỷ đồng cho công ty thoát nước Hà Nội.
Trong đó xác định các bị cáo đã bồi thường đủ.
Đã từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Ngọc Sơn.
Trú tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, lại vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Đang cất giấu trong người 1.000 viên ma túy tổng hợp và 40 gram heroin tại khu vực huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an thu giữ một xe máy, điện thoại di động và các dụng cụ liên quan đến việc mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Ngọc Sơn.
Lực lượng công an thu giữ 13.900.000 đồng tiền mặt.
Bước đầu Trần Ngọc Sơn khai nhận mua số ma túy trên tại thành phố Hà Nội mang về Ninh Bình bán cho các đối tượng bán lẻ ma túy để kiếm lời.
Trần Ngọc Sơn là đối tượng nghiện ma túy, đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sử dụng bom xăng để giải quyết mâu thuẫn, ba đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Định bắt giữ để điều tra.
Nhà của ông Bùi Quốc Thành, chú thị trấn Vân Canh, huyện Vân Canh cũng chính là hiện trường của vụ ném bom xăng xảy ra vào khuya ngày 18 tháng 6.
Lúc này gia đình ông Thành đang ngủ trong nhà thì bất ngờ nghe có tiếng nổ lớn, đồng thời lửa xuất hiện bao trùm toàn bộ mặt trước sân nhà.
Xung quanh đám cháy lại có nhiều xe máy và các vật dụng khác dễ bắt lửa. Nếu không phát hiện và dập tắt kịp thời thì hậu quả thật khó lường.
Nhận tin báo, công an huyện Vân Canh đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thu thập các dấu vết cùng một số vật chứng có liên quan, đồng thời khai thác hình ảnh trích xuất từ camera của gia đình ông Bùi Quốc Thành.
Cùng một số thông tin từ người dân xung quanh để nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Sau khi tiếp nhận thông tin thì cơ quan điều tra đã đưa ra các giả thuyết và nhắm hướng đến là nghi vấn về sự mâu thuẫn trong đời sống xã hội của người nhà nạn nhân.
Thông qua đó là đã rà soát được đối tượng nghi vấn.
Do đó thì ngay trong đêm ngày 19 tháng 6.
Thì cơ quan điều tra đã truy tìm và triệu tập đối tượng đến cơ quan điều tra để làm việc.
Và đến 3 giờ sáng ngày 20 tháng 6 thì cơ bản đã làm việc được tất cả các đối tượng.
Ba giờ sáng ngày 20 tháng 6, Công an huyện Vân Canh đã làm rõ và bắt khẩn cấp ba đối tượng manh động thực hiện hành vi ném bom xăng vào nhà ông Bùi Quốc Thành.
Đó là Nguyễn Phi Hùng, Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Phi Hùng từng là con rể của ông Bùi Quốc Thành.
Và trong khoảng thời gian gần đây, hai bên có xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.

Là kêu là chút nữa ném bom xăng vô nhà vợ của anh giùm cái.
Có gì thì anh lo chứ.
Kêu nó mà mày thoát thì mày trả hết nó.
Còn mà mày dính vô pháp luật thì anh lo.
Đang nhảy xuống xe em đi quật qua bên mép nhà.
Đầu em xóc chai xăng lên ném.
Đốt lên ném.
Em rùng quá ném ra ngoài hiên.
Đâu dám ném vô nhà đâu.
Ngọc đâm bỏ em chạy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh.
Đã ra quyết định tạm giữ ba đối tượng trên về hành vi giết người.
Dù chỉ mới giữa năm nhưng một nhóm đối tượng đã tổ chức mua pháo từ nước ngoài.
Rồi vận chuyển về Việt Nam cất giấu, đợi đến thời điểm cuối năm sẽ tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ bốn đối tượng.
Thu giữ gần 5 tạ pháo trong đường dây này.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Tú Sang ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng khác trong đường dây này bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Tường.
Lại Văn Hướng và Nguyễn Thị Nhàn.
Nhóm này khai nhận gần 5 tạ pháo trên sẽ được tập kết tại nhà của các đối tượng.
Đợi thời điểm cuối năm sẽ mang đi bán.
Thưa quý vị, Hà Nội đang trải qua đợt nắng nóng gay gắt nhất từ đầu mùa.
Với nhiệt độ trung bình là từ 36 đến 38 độ C, có nơi đến 40 độ.
Khiến cho người dân phải sử dụng các phương pháp chống nắng khác nhau.
Thời tiết này khiến cho nhiều người cảm thấy vô cùng mệt mỏi.
Đặc biệt là những công việc ngoài trời hay phải di chuyển nhiều trên đường.
Tại tuyến phố Đê La Thành, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Làm nhiệm vụ tại tuyến phố với lưu lượng giao thông lớn, thường xuyên ủn tắc.
Dù thời tiết nắng nóng, oi bức ngay từ sáng sớm, nhưng các đồng chí.
Cảnh sát giao thông thuộc đội số
2, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội vẫn bám đường.
Phân luồng các dòng xe.
Bên cạnh đó, tỷ lệ người dân uống bia rượu rất cao trong thời điểm này.
Nên lực lượng công an phải tăng cường thổi nồng độ cồn.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Trong những điểm nắng nóng cực gắt như này, có ngày sẽ 36, 37, 38 độ.
Thì luôn luôn đảm bảo tốt vấn đề an toàn giao thông đường bộ.
Cũng như là những cái thời tiết nóng nóng này sẽ rất dễ xảy ra những.
Vụ tai nạn ảnh hưởng đến các cung đường để cho người dân đi lại an toàn, tiện lợi.
Với cái điều kiện nắng nóng này thì bản thân mình là những người đi đường.
Mình đã thấy vất vả rồi.
với những đồng chí cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ thì mình nghĩ là
Cái công việc này sẽ vất vả hơn rất là nhiều.
Và quan trọng là họ có những cái áp lực, ví dụ như là áp lực về giao thông.
Rồi điều tiết làm sao để cho hợp lý.
Trong thời tiết oi bức gay gắt, người dân tìm đủ các phương pháp chống nắng.
Như bịt kín, đi găng tay, đeo kính.
Đặc biệt với các tài xế xe ôm, người giao hàng, đặc thù công việc.
Phải di chuyển nhiều trên đường.
Họ thường xuyên tìm chỗ có nhiều bóng mát để tránh nắng.
Dù công việc mệt mỏi nhưng vì kiếm tiền, đảm bảo cuộc sống.
Nên họ vẫn phải ra đường mưu sinh.
Trời nó 40 độ thì ảnh hưởng anh em tài xế nó đi làm nó vất vả.
Mình thì thôi đi làm tự do thôi, nhưng mà công việc tự do.
Nhưng mà nắng nóng này mình nó áp lực.
Kiểu như đi ra ngoài đường lúc nào cũng phải mặc kín quần áo ấy.
Thì nhiệt độ các thứ này là nó khó chịu.
Nhiều khi là có những người mà ốm thì là dễ ốm.
Dễ cảm với tiết thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều.
Thời tiết bắt đầu vào hè nên công việc của tôi di chuyển nhiều.
Cảm thấy là rất nóng.
Ra đường tôi phải mặc áo chống nắng dày.
Đeo găng tay, đeo đội mũ kín người ạ.
Trạng thái nắng nóng sẽ tiếp tục duy trì trong nhiều ngày tới.
Với điều kiện thời tiết oi bức, ngột ngạt, nắng nóng.
Người dân nên hạn chế ra đường, tránh gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
trong trường hợp này
Trong trường hợp cần thiết.
Mỗi người cần áp dụng phương pháp chống nắng tốt nhất.
Khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao. Kính thưa quý vị.
Sau thời gian thụ lý nghiên cứu hồ sơ.
Tòa gia đình và người chưa thành niên.
Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến sẽ đưa vụ án.
Bé gái 8 tuổi bị bạo hành đến chết.
Tại căn hộ chung cư ở quận Bình Thạnh ra xét xử.
Vào ngày 21 tháng 7 năm 2000.
Viện Kiểm sát cũng đã đề nghị triệu tập 6 người.
Để làm rõ vụ án, bao gồm mẹ, bảo mẫu.
Giáo viên của bé gái, mẹ của bị cáo Nguyễn Trung Kim Thái.
Cùng hai bảo vệ của bệnh viện.
Phiên xét xử sẽ có 7 luật sư tham gia vụ án.
Trong đó 4 luật sư bảo vệ quyền và lợi ích cho bên bị hại.
Ba luật sư bào chữa cho hai bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Và Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Đã có cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, quê Gia Lai, về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ quận 1, bố của nạn nhân.
Bị truy tố về hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo bản cáo trạng, Nguyễn Võ Quỳnh Trang sống cùng với người tình.
Là Nguyễn Kim Trung Thái và con gái riêng của Thái.
Cơ quan điều tra đã hoàn tất bản cáo trạng.
Trong đó có 283 tập tin video, hình ảnh tố cáo tội ác man rợ nhẫn tâm của Trang và Thái.
Cụ thể liên tiếp từ ngày 7 tháng 12 đến ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Nhiều lần Trang dùng vũ lực bạo hành.
Lấy roi đánh vào vùng hiểm của bé gái liên tục nhiều giờ liền.
Thậm chí đối tượng này còn nhốt nạn nhân vào chuồng chó.
Rồi bắt quỳ học bài vừa bắt uống nước.
Đỉnh điểm trong ngày 22 tháng 12 năm 2021, Trang đánh đập hành hạ bé suốt nhiều tiếng.
Khiến bé 8 tuổi tử vong.
Khi biết con đã chết, Thái đã xóa toàn bộ dữ liệu bốn camera trong căn hộ.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Sau 3 tháng bắt tạm giam về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 22 tháng 6, Công an tp Hcm cho biết là đã gia hạn tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam thêm 2 tháng do vụ án phức tạp liên quan nhiều người.
Bà Hằng bị cáo buộc lợi dụng sức ảnh hưởng của mình để tổ chức nhiều buổi livestream.
Có nội dung sai sự thật, sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của những người liên quan.
Cơ quan chức năng cho rằng bà Hằng có cả ekip hỗ trợ, đạo diễn kịch bản truyền thông.
Mời khách, phân vai đả kích người khác nên cần làm rõ vai trò và động cơ, xem xét dấu hiệu tội phạm.
Ngoài địa bàn tp hcm, công an tỉnh Bình Dương cũng nhận đơn của 7 người tố cáo bà Hằng.
Đăng các thông tin vu khống gây mất uy tín của họ.
Khi xác minh, cơ quan điều tra đã thu thập 53 buổi livestream của bà này.
Xác định có căn cứ khởi tố vụ án.
Giữa năm ngoái, bà Hằng dùng hàng loạt tài khoản YouTube, Facebook, TikTok.
Thực hiện cả trăm buổi livestream dùng lời lẽ thô tục nhắm vào một số ca sĩ, nhà báo.
Những người đã bị bà Hằng nêu tên đã làm đơn đề nghị công an xử lý bà Hằng về các hành vi.
Làm nhục người khác, vu khống và lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc trá hình.
Dưới hình thức game bắn cá tại điểm kinh doanh game giải trí.
Qua tin tố giác của người dân vào lúc 14 h 45 phút ngày 21 tháng 6.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành kiểm tra phát hiện và bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức game bắn cá.
Tại điểm kinh doanh game giải trí Biển Đông Thành, địa điểm 79 thuộc khu phố 3, phường 5, thị xã Gò Công.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, điểm kinh doanh game có 6 máy chơi game bắn cá.
Trong đó có hai máy đang hoạt động với ba đối tượng tham gia.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một số thẻ chơi game, 4 xe mô tô và hơn 5 triệu đồng.
Địa điểm kinh doanh game giải trí Biển Đông Thành do Lê Thị Mỹ Nghi sinh năm 2000.
ngụ ấp Mỹ Thạnh, xã Tân Phước Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang làm quản lý.
Bước đầu Nghi khai nhận được Nguyễn Hồng Việt, sinh năm 1991.
Ngụ huyện Cần Đước, tỉnh Long An thuê làm quản lý địa điểm kinh doanh game.
Các đối tượng đánh bạc và chơi game bắn cá với thể thức tích lũy điểm để đổi tiền.
Điểm đổi được 100.000 đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bàn giao các đối tượng cùng tan vật.
Cho công an thị xã Gò Công thủ lý, tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.